Thưa quý vị và các bạn, với quyết tâm của cả hệ thống chính trị, trong đó có lực lượng công an.
Vụ án Việt Á đã tiếp tục hé lộ nhiều mảng tối.
Trong một diễn biến mới nhất, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Hai, giám đốc CDC Đồng Tháp.
Và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng.
Bị bắt tạm giam để điều tra liên quan đến các gói thầu của công ty Việt Á.
Các bị can bị điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp.
Và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Theo thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế.
Sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống covid mười chín.
Tổng giá trị hợp đồng mua sắm của các đơn vị ở Đồng Tháp trong hai năm 2020-2021 là hơn 742 tỷ đồng.
Riêng đối với công ty cổ phần công nghệ Việt Á, các đơn vị ở Đồng Tháp đã mua sắm 10 gói thầu.
Với giá trị hợp đồng hơn 233 tỷ đồng.
Trong đó giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán gần 157 tỷ đồng.
Còn hơn 40,6 tỷ đồng chưa thanh toán.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.